Tối ngày 8 tháng 4, đại đội phòng cháy chữa cháy, phòng hóa thuộc Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Đã tổ chức phun khử khuẩn trên địa bàn thôn Hạ Lôi, xã Mê Linh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, đại đội phòng cháy chữa cháy, phòng hóa đã huy động 20 cán bộ chiến sĩ.
Cùng 4 xe cơ động có mặt tại địa điểm tập kết, nhanh chóng bắt tay vào việc thực hiện công tác phun khử khuẩn trên địa bàn được phân công.
Chỉ sau gần 3 tiếng triển khai, 10 km đường làng ngõ xóm trong thôn đã được phun khử trùng toàn bộ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho công tác cách ly tại địa phương trong thời gian tiếp theo đạt hiệu quả cao hơn.